Chiều nay ngày 21 tháng 4 tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã diễn ra hội nghị bàn công tác phối hợp giữa hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Về kết quả 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18, nhiệm kỳ 2015-2020 và đề xuất hợp tác trong thời gian tới.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả mà cả hai tỉnh đạt được trong thời gian qua.
Trên các lĩnh vực như kinh tế xã hội, an ninh trật tự, an toàn xã hội và công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Trên cơ sở mối quan hệ truyền thống tốt đẹp của hai tỉnh, trong thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cần đẩy mạnh việc hợp tác, học tập, chia sẻ kinh nghiệm thành cơ chế thường niên để giúp nhau phát triển.
Hội nghị là dịp để hai tỉnh thông báo cho nhau về kết quả thực hiện kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trong thời gian qua.
Đặc biệt là kết quả sau 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ của hai tỉnh.